Bộ Công Thương đã tổ chức họp báo thường kỳ nhằm cung cấp cho báo chí thông tin về hoạt động của ngành.
Trong 6 tháng đầu năm và giải pháp thực hiện 6 tháng cuối năm.
Đồng thời cung cấp cho báo chí các thông tin liên quan đến hoạt động của ngành trong thời gian qua.
Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải chủ trì buổi họp.
Liên quan đến thương hiệu Asanzo là thương hiệu của công ty cổ phần tập đoàn Asanzo Việt Nam.
Nhưng lại xuất xứ từ Trung Quốc. Ông Trần Thanh Hải, Cục Phó Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương cho rằng.
Quy định về xuất xứ hàng hóa mà Việt Nam thực hiện theo các cam kết quốc tế.
Khi ký các hiệp định thương mại tự do là để phục vụ cho việc hưởng ưu đãi thuế quan.
Tại các thị trường xuất khẩu, chứ chưa gắn với việc xác định gắn nhãn hàng hóa đó tại Việt Nam.
Về việc tập đoàn Central Group của Thái Lan vừa có thư gửi các đối tác tại Việt Nam thông báo về việc siêu thị Bixi.
Sẽ tạm dừng thu mua sản phẩm may mặc từ các nhà cung cấp tại Việt Nam.
Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải cho biết, Bộ đã mời đại diện của tập đoàn Central Group.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền của Thái Lan đến bộ để họp.
Qua đó, tập đoàn cho biết đang có chiến lược mới cho ngành hàng may mặc tại hệ thống phân phối ở Việt Nam.
Do vậy, họ đang tạm dừng mua của một số doanh nghiệp Việt Nam.
Việc tạm dừng này sẽ diễn ra trong khoảng thời gian là 15 ngày.
Hiện tập đoàn đã gửi thư giải thích việc tạm dừng này chỉ là tạm thời.
Còn tất cả những đơn hàng trước đó thì vẫn được tiếp tục thực hiện.
Quan điểm của chúng tôi là một mặt thì hết sức hoan nghênh.
và tạo mọi điều có thể
Tạo mọi điều kiện tốt nhất cho những nhà đầu tư nước ngoài, trong đó ví dụ như là Big C.
Nhưng mặt khác là kiên quyết bảo vệ quyền lợi của các doanh nghiệp Việt Nam.
Và bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng, người dân Việt Nam.
Thứ trưởng cho biết, tập đoàn Central Group cam kết ngay trong ngày hôm nay mở đơn hàng cho 50.
Trên tổng số 200 đơn hàng của các doanh nghiệp Việt Nam và trong 2 tuần tới.
Bixi sẽ mở thêm 100 đơn hàng tiếp.
Còn lại 50 nhà cung cấp sẽ phải xem xét kỹ hơn vì một số doanh nghiệp vẫn chưa đáp ứng.
Được quy định và những cam kết theo hợp đồng đã ký.